Ngày 6 tháng 11 tại km 8+700 đường DT 719 thuộc thôn Tiến An, xã Tiến Thành.
Thành phố Phan Thiết, Bình Thuận đã ghi nhận một vụ sạt lở nghiêm trọng.
Đất từ trên đồi tràn xuống đường với chiều dài hơn 300 mét, đồng thời phá hủy mặt đường.
Tạo thành hai hố sâu hơn 10 mét kéo dài xuống bờ biển trong khu vực.
Theo người dân địa phương cho biết, từ đêm ngày 5 tháng 11, trên địa bàn có mưa lớn kéo dài.
Đến khoảng gần 1 giờ sáng ngày 6 tháng 11 thì nước cùng với một lượng lớn đất cát ở trên đồi.
Tại vị trí của một dự án bất động sản đang thi công đã tràn xuống đường DT 719.
lấp kín một đoạn đường dài hơn 300 mét.
Cùng với đó, nước cũng xói lở tạo hàm ếch phá vỡ nhiều mảng bê tông nhựa.
Làm hư hỏng một phần mặt đường DT 719, rất nguy hiểm.
Đồng thời tạo thành hai hố sâu có chiều rộng hơn 50 mét kéo dài xuống dưới biển.
Rất may do trời mưa lớn, không có người đi lại nên không có thiệt hại về người và phương tiện giao thông.
Sau khi chúng tôi nhận được tin thì chúng tôi cũng đã huy động lực lượng quân sự, công an và một số dân phòng.
Trước mắt là đến để hướng dẫn để cho hộ dân và những người tham gia giao thông.
Tức là cái hướng đi để làm sao là không đi qua cái đường này gây nguy hiểm.
Thì cũng rất may mắn là nó bị vào lúc buổi sáng khuya, cho nên cái đoạn đường này lúc đó cũng rất là ít người đi.
Cho nên là cái việc mà gây ra tai nạn.
Đối với con người thì hoàn toàn không có.
Tại khu vực này, phía tây của tuyến đường DT 719 là một đồi cát rất cao.
Có một dự án bất động sản với diện tích rất lớn đang triển khai thi công.
Khối lượng đất cát từ khu vực của dự án này tràn xuống đường với khối lượng lên tới hàng trăm nghìn mét khối.
Do bùn đất cát lấp kín một đoạn đường dài đã gây ách tắc giao thông nghiêm trọng vào sáng nay.
Rất nhiều phương tiện giao thông chạy thường xuyên qua tuyến đường này đã phải chuyển đi hướng khác.
Sau khi nhận được tin thì.
Ngành giao thông vận tải đã tập trung các lực lượng lại và cũng như phối hợp lại lực lượng của công ty và Novaland.
Đã xử lý để mà nạo vét cái cát tràn qua đường.
Và đến 6 giờ 15 thì toàn tuyến là đã thông và người dân tham gia thông đi lại bình thường.
Thì hiện nay trong ngày hôm nay ngành giao thông vận tải sẽ tập trung để mà xử lý hết phần cát còn lại.
Và đảm bảo giao thông đường thoáng sạch sẽ.
Và đối với hố lở này thì là sở cũng sẽ tập trung là để mà xử lý lấp đầy và trước mắt là thảm lại cái đá cấp phố để mà đảm bảo giao thông bình thường.
Và tương lai thì sẽ xử lý lại cái hoàn trả mặt bằng trong thời gian sớm nhất.
Và ngành giao thông vận tải cũng sẽ làm việc lại công ty Novaland để mà xử lý ngăn chặn về lâu dài.
Xử lý các dòng nước để mà không tránh xảy ra sau này nữa.
Đường DT 719 là tuyến đường du lịch ven biển rất quan trọng của tỉnh Bình Thuận, nối Phan Thiết với thị xã La Di.
Dọc theo tuyến đường có rất nhiều dự án du lịch được triển khai.
Trước đây tại khu vực này cũng đã xảy ra tình trạng cát tràn xuống đường, gây khó khăn cho việc đi lại của bà con trong khu vực.
Chính quyền địa phương đã yêu cầu chủ đầu tư cần có biện pháp khắc phục để không ảnh hưởng tới người dân nơi đây.